Cơ quan cảnh sát điều tra công an của Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án buôn lậu vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Rửa tiền, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 26 bị can, trong đó có Bùi Quang Huy, Tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 7 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can gồm.
Quốc Việt sinh năm 1970, nhân viên công ty Nhật Cường về tội buôn lậu quy định tại khoản 4.
Điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Bị can Võ Việt Hùng, sinh năm 1976, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3, điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra, củng cố chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các bị can.
Phục vụ kết luận điều tra, truy tố, xét xử vụ án, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tích cực tổ chức truy bắt Bùi Quang Huy và các đồng phạm để đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với đối tượng Cao Nhật Nam.
Sinh năm 2002, trú tại ấp Trâm Vàng 1, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7, công an xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu trên đường tuần tra.
Thì thấy nhiều người tụ tập trước nhà của Nam nên dừng lại kiểm tra hành chính.
Tại đây, phát hiện một xe mô tô không có biển số nên yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Tuy nhiên, Nam không xuất trình được giấy tờ xe nên lực lượng chức năng yêu cầu đưa xe mô tô về trụ sở để làm rõ nguồn gốc.
Do là xe không có giấy tờ nên Nam lấy bật lửa đốt xe mô tô thách thức và tiếp sau đó dùng dựa đe dọa ngăn cản lực lượng công an.
Được biết, Nam làm nghề sửa xe và thường độ xe để sử dụng vào những cuộc đua xe trái phép.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và dùng ảnh nóng buộc nhiều cô gái phải quan hệ tình dục.
Đối tượng Phạm Thanh Nhàn, trú tại tỉnh Quảng Bình, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó, Nhàn đã đăng thông tin cho vay tiền lãi suất thấp 0,1% một tháng trên Facebook nhưng không cần thế chấp tài sản.
Từ đây có nhiều người nhắn tin đến hỏi thủ tục vay tiền.
Nếu người nhắn tin vay là nam thì Nhàn yêu cầu chụp hình chứng minh nhân dân.
Sau đó gửi 200.000 đồng để làm thủ tục hồ sơ rồi chiếm đoạt số tiền trên.
Với những bị hại là nữ, Nhàn yêu cầu muốn vay tiền thì phải chụp hình, quay video khuôn mặt và những chỗ nhạy cảm trên cơ thể.
Sau khi có được những hình ảnh nóng này thì Nhàn ra mặt nhắn tin yêu cầu bị hại phải cho mình quan hệ tình dục.
Nếu không thì sẽ tung những hình ảnh và video này lên mạng.
Tại cơ quan công an, Nhàn cho biết là chỉ trong vòng 20 ngày đã lừa chiếm đoạt tiền đặt cọc của những người có nhu cầu vay số tiền hàng chục triệu đồng.
Kiểm tra máy điện thoại di động của Nhàn, cơ quan công an phát hiện một số hình ảnh nhạy cảm của trẻ em mới lớn.